Tại Mỹ thì ít nhất 54 trường cao đẳng đại học ở đây đã buộc phải hủy bỏ một phần hoặc là toàn bộ các lớp học bình thường vì lo ngại dịch COVID-19.
Trong danh sách các trường có Đại học Harvard cùng với các trường khác thuộc nhóm Ivy League cũng đã hủy các lớp học hoặc đóng cửa luôn như Đại học Columbia và Đại học Princeton.
Tới nay, các trường cao đẳng đại học cũng đã phải chuyển một phần hoặc toàn bộ các lớp học sang hình thức trực tuyến tập trung tại bang California, bang Washington, bờ Đông và một số trường ở các bang miền Nam, Trung Tây và miền Tây.
Đã có những lo ngại việc một số trường cao đẳng đại học yêu cầu sinh viên rời khỏi ký túc xá có thể gây ra gánh nặng tài chính vô lý cho họ.